Liên quan đến ca bệnh số 178, tính đến chiều nay ngày 30 tháng 3, Bệnh viện Lao và Bệnh viện Phổi Thái Nguyên.
Đã tiếp nhận 22 trường hợp tiếp xúc gần thuộc diện phải cách ly tại cơ sở y tế.
Ngoài 22 trường hợp trên, có 2 trường hợp được chuyển đến từ Trung tâm Y tế huyện Phú Bình.
Và một trường hợp từ Trung tâm Y tế thành phố Thái Nguyên.
Hiện 24 trên 25 trường hợp đang được cách ly tại bệnh viện có sức khỏe ổn định.
Không có biểu hiện lâm sàng của dịch COVID-19.
Tuy nhiên, một trường hợp được chuyển đến từ trung tâm y tế huyện Phú Bình đang có triệu chứng ho sốt.
Trước đó, ngày 19 tháng 3, trường hợp này đã đến Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội để khám bệnh.